Lưu thông qua khu vực sân bay quốc tế Tân Sơn Nhất tăng đột biến trong ngày đầu tuần đã khiến giao thông tại đây bị ùn ứ nghiêm trọng kéo dài trong nhiều giờ.
Ghi nhận từ khoảng 10 giờ sáng, dòng phương tiện, nhất là xe ô tô lưu thông trên các tuyến đường xung quanh sân bay quốc tế bắt đầu tăng đột biến.
Đã khiến giao thông ra vào sân bay bị ủn ứ nghiêm trọng, hàng ngàn phương tiện phải xếp hàng dài.
Lực lượng cảnh sát giao thông, an ninh sân bay, thanh niên xung phong đã được tăng cường thêm để phân luồng, điều tiết giao thông.
Đến hơn 14 giờ cùng ngày, tình trạng ùn ứ mới bắt đầu thuyên giảm.
Do lượng hành khách đi lại tại sân bay trong dịp Tết Đinh Dậu 2017 sẽ tăng cao.
Để tránh tình trạng kẹt xe và gây quá tải cho sân bay, cảng hàng không quốc tế Tân Sơn Nhất khuyến cáo người dân.
Nên đến sớm trước 2 giờ để làm thủ tục, hạn chế người dân đến đưa tiễn người thân như mọi năm để không gây quá tải sân bay.
Bên cạnh đó, xe cá nhân nếu đưa đón hành khách thì không được dừng quá 3 phút trước khu vực đón trả khách, nếu vi phạm sẽ bị xử phạt.
Mặc dù mới bước vào đầu mùa khô nhưng tại thành phố Hồ Chí Minh trong một tháng nay đã liên tiếp xảy ra 15 vụ cháy nghiêm trọng.
Trong đó nguyên nhân do điện chiếm 80%.
Đây là một cảnh báo rất lớn đối với người dân đang sinh sống tại các khu dân cư và khu chế xuất, khu công nghiệp trên địa bàn thành phố.
Vào lúc 21 h ngày 8 tháng 1 đã xảy ra một vụ hỏa hoạn tại căn nhà 7981 đường Bạch Đằng, phường 15, quận Bình Thạnh.
Vào thời điểm trên, người dân phát hiện lửa bốc lên tại tầng trệt.
Căn nhà 3 tầng, khóa cửa, cháy từ tầng 1 rồi lan lên các tầng trên.
Sau khi nhận được tin báo, cảnh sát phòng cháy chữa cháy quận Bình Thạnh đã huy động 6 xe chữa cháy chuyên dụng.
Cùng 68 cán bộ chiến sĩ đến hiện trường để dập lửa cứu người.
Lực lượng chữa cháy đã dùng thang tiếp cận hiện trường và cứu được 7 người bị mắc kẹt trong nhà ra ngoài.
Đến 22 giờ cùng ngày, ngọn lửa cơ bản được khống chế hoàn toàn.
Bước đầu, cơ quan điều tra đã xác định nguyên nhân của vụ hỏa hoạn là do sự cố chập điện rồi dẫn đến cháy lớn.
Hiện vụ việc đang được cơ quan chức năng tiếp tục điều tra làm rõ.
Nhằm bảo đảm cung ứng đủ thuốc chữa bệnh cho nhân dân trong dịp Tết Đinh Dậu và phòng ngừa dịch bệnh mùa đông xuân này.
Cục Quản lý Dược đề nghị Sở Y tế các tỉnh thành trực thuộc Trung ương chỉ đạo các bệnh viện xây dựng và triển khai kế hoạch dự trữ thuốc.
Để bảo đảm sẵn sàng cung ứng thuốc trong dịp này, nhất là không để xảy ra tình trạng thiếu thuốc phục vụ người dân khám chữa bệnh.
Trong đó bảo đảm sẵn sàng cung ứng thuốc phục vụ cấp cứu, phòng chống dịch bệnh như cúm Ah5N1, tay chân miệng, sởi, rubella, sốt xuất huyết, tiêu chảy do virus rota.
Các sở y tế cần chỉ đạo các doanh nghiệp kinh doanh thuốc trên địa bàn tổ chức các điểm trực bán thuốc 24 trên 24 giờ.
Và công bố rộng rãi trên khắp các phương tiện thông tin đại chúng để kịp thời đáp ứng nhu cầu thuốc của người dân trong dịp Tết Nguyên đán hai nghìn.
Các bệnh viện trực thuộc bộ cũng phải triển khai kế hoạch dự trữ thuốc để bảo đảm sẵn sàng cung ứng thuốc.
Tổng công ty Dược Việt Nam chỉ đạo các đơn vị thành viên có kế hoạch cung ứng đủ thuốc cho nhu cầu của các cơ sở khám chữa bệnh.
Các đơn vị sản xuất kinh doanh, nhập khẩu thuốc tăng cường nguồn cung, sẵn sàng phục vụ nhu cầu khám chữa bệnh khi có đơn đặt hàng của các cơ sở khám chữa bệnh.
Đồng thời không được để xảy ra tình trạng đầu cơ, lợi dụng dịp Tết để tăng giá thuốc.
Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội vừa yêu cầu các sở xây dựng, công an thành phố và Ủy ban nhân dân các quận, huyện, thị xã chỉ đạo bảo đảm công tác vệ sinh môi trường.
Bảo đảm cho môi trường thủ đô xanh sạch đẹp trong dịp Tết Nguyên đán Đinh Dậu.
Chủ động ra soát, kiểm tra công tác vệ sinh môi trường tại các điểm tập kết rác thải, điểm chôn lấp tạm thời.
Nhất là các địa bàn đang tổ chức thi công các công trình xây dựng, không để xảy ra việc vương vãi đất thải, phế thải xây dựng trên các tuyến đường giao thông.
Ủy ban nhân dân thành phố giao Sở Xây dựng thực hiện kế hoạch đôn đốc, kiểm tra công tác vệ sinh môi trường trên địa bàn thành phố.
Chỉ đạo các công ty, các đơn vị tham gia duy trì vệ sinh môi trường, thực hiện nghiêm túc trách nhiệm được giao trên địa bàn các quận huyện, thị xã.
Đặc biệt chú ý đối với các tuyến phố trung tâm trong các quận nội thành, nơi công cộng, các điểm vui chơi, giải trí tập trung đông người.
Tuyệt đối không để xảy ra tình trạng ùn ứ rác thải, phế thải, sự cố môi trường trên địa bàn.
Trước điều kiện thời tiết khắc nghiệt như năm nay, nhiều diện tích hoa đang phát triển nhanh ngoài tầm kiểm soát của người trồng.
Người trồng hoa nói chung và ở Phù Liễn, xã Hồng Phong, huyện Nam Sách, tỉnh Hải Dương nói riêng đang đứng trước nguy cơ thất thu nếu thời tiết khắc nghiệt như hiện nay.
Cách trồng và chăm sóc các loại hoa Tết ở Phù Liễn như cúc, violet hay đồng tiền được dựa trên kinh nghiệm đúc kết từ nhiều năm, từ chọn giống, thời điểm trồng và thời gian ngắt điện.
Tuy nhiên, việc thời tiết không theo quy luật đã khiến mọi tính toán của người trồng hoa không còn giá trị.
Theo người dân, hàng năm đến thời điểm này đã xuất hiện nhiều đợt rét sâu, rét đậm.
Tuy nhiên trong 2 tháng trở lại đây, thay vì rét sâu, trời liên tục nóng ấm, khô hanh, sự sinh trưởng và phát triển của các diện tích hoa Tết đã nằm ngoài tầm kiểm soát của người trồng.
Hiện nay còn cách thời điểm Tết Nguyên đán gần một tháng, nhưng nhiều diện tích hoa ở Phù Liễn đã nở bung và nhiều diện tích khác cũng đang phát triển mạnh.
Nếu thời tiết tiếp tục nóng ấm như hiện nay sẽ không thể chờ bán Tết.
Ngoài ra, ở Phù Liễn còn có một diện tích không nhỏ được người dân trồng đào.
Thời điểm vặt lá đào được tính toán dựa trên giống đào, độ tuổi của cây và tiết lập xuân.
Tất cả ba yếu tố trên đều được người dân tuân thủ nghiêm ngặt.
Tuy nhiên, có một yếu tố người dân không lường trước được, đó là diễn biến của thời tiết.
Thời tiết liên tục ấm, nóng, khô hanh trong thời gian qua đã khiến cho nhiều cây đào nở rộ trước Tết Nguyên đán cả tháng.
Bên cạnh đó, thời tiết nắng ấm cũng đã làm cho nhiều cây đào không ra nụ.
Mà ra lộc khiến cho nhiều người dân ở Phù Liễn phải thêm một công đoạn là vặt hết lộc đi để cây đào phát triển nụ và hoa.
Tính thời gian tính vặt lá này thì trong vòng 55, 50 đến 55 ngày.
Thế mà nếu mà ấm thì là nó lở trước, mà nó mà vừa thời tiết vừa rét vừa bình thường thì nó lở vừa.
Nếu mà toàn ấm thì là lúa lở trước.
Thấp thỏm chờ Tết.
Người dân làng Phù Liễn mong chờ nhất là trong những ngày tới, nhiệt độ sẽ hạ thấp, xuất hiện các đợt rét sâu để kìm hãm sự phát triển của các loài hoa.
Nếu không có rét thì Tết năm nay cả làng hoa Phù Liễn sẽ có nguy cơ mất trắng.
Thông tin kịp thời về tình hình kinh tế xã hội, các chủ trương chính sách của Đảng, Nhà nước, các mô hình sản xuất kinh doanh tới người dân.
Góp phần thúc đẩy phát triển kinh tế, nâng cao đời sống bà con tại vùng sâu vùng xa, khu vực biên giới.
Là mục tiêu chính của chương trình quốc gia đưa thông tin về cơ sở đang được triển khai có hiệu quả tại các huyện vùng cao biên giới Nghệ An.
Nhà văn hóa cộng đồng bản nằm bên kia con suối là địa điểm bà con dân bản thường xuyên có mặt vào các buổi tối để xem các chương trình truyền hình. Phát là cái tên thời sự là bà con là thu thập được nhiều, là học hỏi được nhiều mô hình là phát triển kinh tế, là nói chung là cái khâu cái sản xuất là phát triển là kinh tế cho là nhà của mình, làm sao là không phải là thiếu đói.
Vì vậy bà con rất vui khi được nghe xem các tin tức, được cập nhật chủ trương, chính sách của Đảng, pháp luật của nhà nước.
vì vậy bà con rất vui khi được nghe xem đều không có điện lưới không có thủy điện thoại cuộc sống gần như biệt lập với bên ngoài
Đồi núi cao, ảnh hưởng tới việc phủ sóng phát thanh truyền hình, tỉnh Nghệ An đã nghiên cứu lắp đặt một số cụm nghe xem sử dụng năng lượng mặt trời.
2 năm qua, tỉnh đã lắp đặt được 130 cụm nghe radio, xem truyền hình quốc gia và của tỉnh tại 130 bản làng của các huyện miền núi cao như Kỳ Sơn, Quế Phong, Tương Dương và Quỳ Châu.
Hơn 1.500 chảo thu vệ tinh cũng đã được cấp phát cho các hộ nghèo tại các địa bàn này.
Đến nay, hệ thống các cụm nghe xem đã được cán bộ các thôn bản khai thác sử dụng có hiệu quả. Khi mà có các cái cụm nghe nhìn á, thì bà con được đi xem các cái.

Đảm bảo cho vụ mùa này thì cũng rất có hiệu quả.
Hiện tại trên địa bàn tỉnh Nghệ An vẫn còn 233 bản thuộc các huyện miền núi cao chưa có điện lưới.
Qua nhiều cuộc tiếp xúc cử tri, cấp ủy, chính quyền và nhân dân nơi đây mong muốn được lắp đặt tại mỗi bản một cụm nghe xem bằng năng lượng mặt trời.
Để cán bộ và bà con cập nhật được các tin tức thời sự, các nghị quyết, chủ trương chính sách, học tập các mô hình phát triển kinh tế xã hội.
Để xóa đói giảm nghèo, xây dựng và bảo vệ biên cương vững chắc.
Để đạt được hiệu quả cao hơn nữa trong phát triển kinh tế xã hội, các cấp ủy ở Thuận Châu tập trung đẩy mạnh công tác phát triển Đảng, bồi dưỡng, đào tạo họ trở thành những cán bộ, công chức và những người có trách nhiệm, ý thức cao với công việc, với cộng đồng xung quanh. Các đồng chí.